Liên quan đến những dấu hiệu sai phạm tại dự án khu dân cư Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Thanh tra tỉnh Đồng Nai vừa công bố quyết định thanh tra toàn diện dự án.
Trước đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an cũng đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cung cấp thông tin tài liệu.
Để điều tra có dấu hiệu sai phạm liên quan đến dự án này.
Dự án khu dân cư Bình Đa ban đầu có mục tiêu chính làm nhà ở phục vụ cho 400 y bác sĩ.
Và cán bộ công nhân viên thuộc các đơn vị trực thuộc Tổng Công ty Công nghiệp Thực phẩm Đồng Nai.
Dự án này cũng được kỳ vọng sẽ thu hút nguồn nhân lực thông qua việc cung ứng căn hộ.
Phục vụ các dự án đầu tư do doanh nghiệp làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên sau đó dự án lại được chuyển qua loại hình nhà ở thương mại.